Chiều ngày 12 tháng 3, Thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Thị Lan Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Trung ương Huế cho biết.
Đơn vị đang điều trị bệnh nhân sốt rét DTT sinh năm 1992, nhiễm Plasmodium falciparum, ngoại lai từ Angola trở về Việt Nam.
Cụ thể, đây là trường hợp bệnh nhân sốt rét ngoại lai và chưa từng mắc sốt rét.
Bệnh nhân làm việc tại Angola về Việt Nam ngày 2 tháng 3, bay từ Angola quá cảnh Dubai đến thành phố Hồ Chí Minh ngày 3 tháng 3.
Ngày 4 tháng 3, bệnh nhân bay về Huế thăm chồng đang công tác tại địa phương.
Sau gần 3 ngày được điều trị, ca bệnh sốt rét ngoại lai có tiến triển, tỉnh táo, tiếp xúc tốt nhưng tình trạng còn nặng.
Đang tiếp tục được theo dõi. Đây là một phụ nữ đang mang thai ở tuần thứ 19.
Bệnh nhân đang được điều trị thuốc kháng sinh, kháng sốt rét, thuốc vận mạch, bù nước điện giải và bổ sung dinh dưỡng hợp lý.
Các y bác sĩ đang theo dõi huyết động và tình trạng thai nhi.
Trước đó, bệnh nhân có bệnh lý sốt từng cơn, vàng da, ăn uống kém và nhập viện trong tình trạng sốt, đau bụng, mệt, tụt huyết áp.
Ngay sau khi được hội chẩn và kiểm tra thai nhi, người bệnh được chuyển đến khoa hồi sức tích cực để tiếp tục theo dõi.
Ông Nguyễn Lê Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Sau khi nhận được thông báo ca bệnh sốt rét, đơn vị cử cán bộ phối hợp làm việc để điều tra dịch tễ.
Lãnh đạo CDC tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, năm 2023, tỉnh đã phát hiện 3 ca sốt rét ngoại lai từ nước ngoài.
Hơn 5 năm qua, tỉnh không phát hiện ca sốt rét nội địa và công bố loại trừ sốt rét.
Việc công bố loại trừ sốt rét không phải là không còn bệnh sốt rét.
Mà vẫn có thể gặp nhiều trường hợp sốt rét ngoại lai từ người đi làm ăn xa.
Cơ sở y tế, người dân cần nâng cao cảnh giác, không lơ là, chủ quan.
Để phòng bệnh sốt rét, người dân cần ngủ mùng dù ở trong nhà, nương rẫy hay đi du lịch trong rừng.
Những khu vực có muỗi Anopheles lưu hành cần diệt muỗi bằng phun thuốc định kỳ.
Tẩm màn hóa chất để diệt muỗi, xoa kem và hương xua muỗi, phát quang bụi rậm.
Khởi thông cống rãnh quanh nhà, khởi thông dòng chảy, vớt rong rêu làm thoáng mặt hồ nước.
Làm nhà xa rừng và xa nguồn nước, mặc quần áo dài buổi tối.
Ngoài ra, những khu vực bệnh sốt rét lưu hành thường xuyên.
Thì người dân còn được uống thuốc dự phòng ngắn ngày, xác định sớm ca bệnh để khoanh vùng dịch.
Bệnh sốt rét tuy để lại nhiều biến chứng nguy hiểm, song vẫn còn có cách phòng ngừa, đẩy lùi dịch bệnh.
Do đó, mỗi người dân cần trang bị cho mình kiến thức để tự bảo vệ bản thân trước căn bệnh truyền nhiễm nguy hiểm này.